Thực hiện kế hoạch của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội về tổ chức ngoại khóa thi tìm hiểu kiến thức về các dịch vụ công trực tuyến mức độ 3-4 cho học sinh cấp trung học cơ sở năm 2018.
Vừa qua tại trường Trung học cơ sở Long Biên đã diễn ra chung kết hội thi tuyên truyền dịch vụ công trực tuyến mức độ 3-4 của thành phố Hà Nội trong các nhà trường.
Tham gia chung kết hội thi có 5 đội đến từ các trường trung học cơ sở Việt Hưng, Long Biên, Đức Giang Thượng Thanh Ái Mộ trên địa bàn quận Long Biên.
Mục đích của hội thi nhằm giúp học sinh cấp trung học cơ sở có được những kiến thức cơ bản về các dịch vụ công trực tuyến, lĩnh vực tư pháp đang thực hiện trên cổng thông tin điện tử của thành phố.
Từ đó các em sẽ hướng dẫn bố mẹ, anh chị và người thân thực hiện các thủ tục hành chính bằng dịch vụ công trực tuyến tại cấp xã, phường, thị trấn.
Với sự am hiểu về kiến thức dịch vụ công và bằng những hình thức tuyên truyền phong phú, sinh động, hấp dẫn của các đội và các em học sinh.
Hội thi đã giúp cho các học sinh hiểu được ý nghĩa.
Tiện ích và cách thức thực hiện dịch vụ công trực tuyến mức độ ba.
Kết thúc hội thi tuyên truyền dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 4 của thành phố Hà Nội trong các nhà trường.
Đội trung học cơ sở Đức Giang, quận Long Biên đã xuất sắc đoạt giải nhất.